Sáng nay, hàng loạt website các trang báo như Thanh niên, Sài Gòn Giải phóng, Pháp luật Tp Hcm, Sinh.vn không truy cập được.
Nhiều sản phẩm của VNG và các trang game chập trơn hoặc không vào được do gặp sự cố về điện.
Nguyên nhân ban đầu cho biết các trang báo kể trên sử dụng hệ thống quản lý nội dung CMS EP thuộc báo mới.
Hệ thống quản lý của EP đặt tại trung tâm dữ liệu ở công viên phần mềm Quang Trung QTSC.
Tuy nhiên sáng nay, QTSC mất điện nên xảy ra sự cố.
Zing vn và các sản phẩm nói trên của VNG cũng đặt trung tâm dữ liệu tại QTSC nên bị ảnh hưởng.
Phía QTSC cho biết sự cố mất điện được Điện lực An Phú Đông thông báo trước đó, xảy ra từ lúc 9 giờ đến 14 giờ ngày 23 tháng 9.
QTSC cho biết đã soạn công văn và tin nhắn gửi đến các doanh nghiệp trong công viên trước đó để chủ động trong công việc.
VNG cho biết sự cố sớm được khắc phục trong vòng 1 giờ đồng hồ kể từ lúc phát hiện sự việc.